Thưa quý vị, theo nghị quyết mới đây của Chính phủ về tăng cường trật tự an toàn giao thông và chống ùn tắc giao thông.
Giai đoạn 2022-2025, trong đó thì 5 thành phố trực thuộc Trung ương là thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội, Hải Phòng, Đà Nẵng và Cần Thơ.
Cần nghiên cứu lập đề án thu phí ô tô, xe máy vào một số khu vực có nguy cơ ùn tắc và ô nhiễm.
Thực hiện nghị quyết này, Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh đã có văn bản đề xuất Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh lập dự án thu phí ô tô vào khu trung tâm.
Trong đề xuất, Sở Giao thông Vận tải kiến nghị Ủy ban nhân dân thành phố giao Sở Kế hoạch và Đầu tư tham mưu hướng dẫn lập dự án thu phí ô tô vào trung tâm sau đề xuất của doanh nghiệp.
Nội dung này ngay lập tức thu hút sự quan tâm của đông đảo cư dân mạng. Mời quý vị cùng theo dõi.
Đây là lần thứ hai kiến nghị lập dự án thu phí ô tô vào trung tâm, đề xuất chính quyền thành phố Hồ Chí Minh.
Sau khi Công ty Cổ phần Công nghệ Tiên Phong ITD đề xuất thực hiện dự án theo hình thức xây dựng, chuyển giao, thuê dịch vụ.
Việc này nhằm đẩy nhanh đề án tăng cường vận tải hành khách công cộng, kết hợp kiểm soát xe cá nhân trên địa bàn đã được Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh phê duyệt.
Về phía ủng hộ thì rất hào hứng.
Ủng hộ hoàn toàn việc thu phí này, nên thay thế toàn bộ xe buýt cũ.
Tôi đồng ý với đề án này, nó là một giải pháp khá hiệu quả. Chí ít, nó đánh vào tâm lý tùy tiện dùng phương tiện cá nhân.
Có người di chuyển quãng đường 2 cây số cũng phải đi ô tô cho bằng được.
Việc thu phí ô tô vào nội đô quá dễ thực hiện khi sắp tới, Bộ Giao thông Vận tải bắt buộc các xe phải dán thẻ thu phí không ngừng ETC.
Đáng lẽ việc thu phí này phải làm từ lâu để thành phố có ngân sách đầu tư cho hạ tầng giao thông và giảm ô nhiễm môi trường.
do khí thải không ngừng etc
Và tiếng ồn động cơ ô tô gây ra cho trung tâm thành phố.
Lượng ô tô tăng cao, khu vực nội đô quá tải, cần phát triển giao thông công cộng là lý do Sở Giao thông Vận tải đề xuất thu phí ô tô vào trung tâm.
Tuy nhiên, có khá nhiều ý kiến băn khoăn về dự án này khi cho rằng lập trạm thu phí sẽ làm ùn tắc thêm giao thông.
Và cần phải nghiên cứu thật kỹ, tránh trường hợp quyết định được ban hành rồi lại phải thay đổi, sửa chữa, khiến người dân rối thêm.
Gắn trạm thu phí sẽ làm ùn tắc thêm giao thông.
Kinh nghiệm thực tiễn cho thấy tất cả các trạm thu phí đều kẹt xe.
Việc lập trạm thu phí khi lưu thông vào trung tâm thành phố là điều vô lý.
Đây không phải là giải pháp căn cơ nhằm giảm thiểu tình trạng kẹt xe.
Tôi thấy về lâu dài, chúng ta cần cải thiện hệ thống giao thông, đường trên cao, đường hầm, đường sắt MRT.
Theo tôi nghĩ, thu phí thì không giảm được ùn tắc giao thông mà người dân doanh nghiệp vẫn phải nộp thêm các loại phí.
Dẫn đến hàng hóa đầu vào tăng, cuối cùng người dân là phải chịu.
Giải pháp cho kẹt xe và môi trường thì có nhiều cách, chọn cái nào phù hợp và hài hòa.
Để phát triển hệ thống giao thông thành phố ngày càng thông minh, sạch đẹp.
Băn khoăn có, ủng hộ có. Tuy nhiên, nhiều cư dân mạng đề xuất một giải pháp tổng thể đa chiều.
Có sự nghiên cứu thật kỹ như cần giảm bớt các khu công nghiệp, dịch vụ du lịch, văn phòng đại diện trong nội đô.
Quản lý và tăng giá đỗ xe cả ô tô và xe máy.
Đồng thời thay đổi giờ làm bắt đầu và kết thúc của các nhóm ngành khác nhau.
Bên cạnh đó, cần tính toán nhiều mặt, không chỉ thu phí mà có thể giảm ùn tắc.
Trong khi hạ tầng công cộng vẫn còn dậm chân tại chỗ.
Nhiều cư dân mạng mạnh dạn đề nghị mở rộng đường phố, xây thêm các tuyến ngầm và trên cao.
Kết hợp mở các tuyến phục vụ công cộng như điện ngầm, xe buýt.
Cư dân mạng mong rằng các công trình giao thông công cộng sớm được đồng bộ và hoàn chỉnh.
Hè thông phố thoáng để người dân có thể dần dần thay đổi thói quen sử dụng phương tiện giao thông.
Đồng thời cũng giảm bớt nạn ùn tắc và ô nhiễm môi trường.
Bạn nghĩ sao về vấn đề này?
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn và cùng tương tác với chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.
@TruyềnHìnhCôngAn.